Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió nên vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Chiều tối khu vực Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác. Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Và do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Vì vậy, quý vị cần theo dõi và có các biện pháp đề phòng trước những diễn biến xấu của tình hình thời tiết.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng cần phải tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch, khuyến cáo của Bộ Y tế trong thời điểm này.
Vâng, nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị và các bạn trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác.